Một đường dây chuyên hoạt động cho vay lãi nặng tại Hà Nội vừa bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đấu tranh triệt phá.
Ba đối tượng trong đường dây đã bị cơ quan công an bắt giữ và khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng.
Cơ quan công an xác định Trần Trung tức Trung Chọc là đối tượng có hai tiền sự và một tiền án.
Từ năm 2018, Trung đã cầm đầu tập hợp đàn em là những đối tượng đều có nhiều tiền án tiền sự để hoạt động cho vay với lãi suất cao trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhóm của Trung chủ yếu cho khách hàng vay với hai hình thức: vay lãi ngày từ 3.000 đến 10.000 đồng một triệu một ngày, tương ứng lãi suất phải trả là 108 đến 360.
Hình thức thứ hai là vay bốc họ với mức lãi suất tương đương là 120% một năm.
Các đối tượng trong ổ nhóm đều hoạt động theo sự phân công vai trò rõ ràng.
Khi khách hàng đến hạn mà chưa trả, Trung chọc chỉ đạo đàn em đến tận nhà chửi bới, gây sức ép hoặc ngồi chây ì đến khi nào khách trả tiền mới chịu về.
Theo từng nhiệm vụ, Trung trả công cho đàn em từ 10 đến 30 triệu đồng mỗi tháng.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 13 đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng.
Cục Cảnh sát Hình sự đề nghị những người đã vay tiền của đường dây do Trần Trung cầm đầu liên hệ ngay với cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông qua điều tra viên Nguyễn Ngọc Sơn, số điện thoại.